Nếu như cách đây nửa tháng, các nhà vườn quất Tết ở phường 9 và xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xuất hàng ra ngoài tỉnh sớm và thu lãi lớn, thì nay quất đã bất ngờ vàng lá rụng quả.
Khiến các nhà vườn bị thất thu lớn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xã Bình Kiến và phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên những ngày cuối năm.
Không khí ảm đạm bao trùm các vườn quất Tết.
Đầu đầu cũng bắt gặp nhà vườn đang tất bật tìm đủ mọi cách chữa trị bệnh quất vàng lá, rụng quả.
Hy vọng kìm hãm được để bán Tết mà không hiểu nguyên nhân vì sao ngoài dự đoán do thời tiết.
Bây giờ nói chung là thời tiết bây giờ nó khó làm quá. Cho nên là bị nó số giờ số là bị toàn bộ là vàng vàng lá hết. Mà người nào biết xử lý được á thì nó xanh lại, mà xanh lại rất là chậm. Giờ đây đang xanh lại nè, nó bị vàng, thời gian vàng bị xanh. Trái có rụng không? Trái thì bây giờ đợt rụng hồi là còn non. Kinh nghiệm hơn, hơn 800 chậu quất của ông Nguyễn Văn Hóa ở xã Bình Kiến.
Thành phố Tuy Hòa được chữa trị kịp thời, tỷ lệ quất vàng lá rụng quả giảm đáng kể.
Và đang hồi sinh trở lại. Hiện ông Hóa cũng đã xuất bán được hơn 400 chậu quất.
Thành phố Tuy Hòa có hơn 50 hectare đất trồng quất Tết.
Được xuất bán chủ yếu ra các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk, Khánh Hòa và Bình Định.
Thực trạng quất đột nhiên vàng lá rụng quả trên 50% diện tích.
Đang được Hội Nông dân thành phố Tuy Hòa kiểm tra.
Đề nghị các ngành chức năng giúp nông dân xử lý nhanh, giảm thiểu thiệt hại.
Của đơn vị Bình Kiến cũng như phường 9 là hiện nay là vườn cây quất là hiện nay là đang có hiện tượng là bị héo lá cũng như là rụng trái.
Thì hiện nay là hội cũng đang chỉ đạo cho các cái cơ sở hội là xuống là nắm lại.
Sau đó là sẽ tổng hợp và sẽ có cái kiến nghị để gửi tới các cấp các ngành.
Đề nghị là giúp dùm hỗ trợ về cái kỹ thuật tìm ra nguyên nhân.
Lý do vì sao là hiện nay là cái cây quất nó bị rụng lá cũng như là quả là nó vàng rất là nhanh.
Chỉ còn hơn.
Nửa tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Các nhà vườn trồng quất bị nhiễm bệnh chỉ còn cách cấp tốc chữa trị quất được bao nhiêu thì được.
Chấp nhận thất thu, còn không phải cố giữ lấy gốc để chăm bón chờ năm sau.